Lễ đăng quang của nhà vua Anh Charles Đệ Tam đã chính thức diễn ra tại tu viện Westminster.
Trước sự chứng kiến của Hoàng gia Anh, nguyên thủ của hơn 100 quốc gia và quan khách quốc tế.
Cùng người dân Liên hợp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Sự kiện cũng được tường thuật trực tiếp thông qua nhiều phương tiện truyền thông đại chúng.
Đã 70 năm qua, nước Anh mới chứng kiến một lễ đăng quang của người đứng đầu Hoàng gia Anh.
Khoảng 10 giờ 20 theo giờ địa phương, tức 16 giờ 20 theo giờ Việt Nam.
Nhà vua Charles Đệ Tam và Hoàng hậu Camilla đã di chuyển bằng cỗ xe ngựa mạ vàng.
Từ cung điện Buckingham đến tu viện Westminster, nơi tôn nghiêm bậc nhất nước Anh.
Đúng 11 giờ, tại tu viện Westminster, nhà vua đã thực hiện các nghi thức truyền thống.
Vua Charles Đệ Tam tuyên thệ trị vì công bằng và bảo vệ giáo hội Anh.
Trong đó, nhà vua là người đứng đầu trên danh nghĩa, trước khi được Đức Tổng Giám mục.
Canterbury Justin Welby xức dầu thánh lên tay, đầu và ngực.
Tiếp sau đó, vua Charles Đệ Tam nhận các biểu tượng của quốc vương và đội vương miện.
Saint Edwards lần đầu tiên và chính thức lên ngôi.
Bà Camilla cũng trải qua một số nghi lễ để được phong ngôi vị hoàng hậu chính thức.
Sau nghi lễ, vua Charles Đệ Tam và Hoàng hậu Camilla sẽ khởi hành trên chiếc xe ngựa.
Golden State Coach 260 năm tuổi quay trở lại cung điện Buckingham trong đoàn diễu hành dài một dặm.
Gồm 4.000 quân nhân mặc lễ phục đến từ 39 quốc gia.
Sau khi trở về cung điện Buckingham, các thành viên Hoàng gia Anh sẽ xuất hiện trên ban công.
Theo truyền thống. Vào lúc này, máy bay quân sự sẽ bay ngang qua khu vực ban công.
Các lễ kỷ niệm sẽ tiếp tục diễn ra trong ngày 7 tháng 5 với các bữa tiệc đường phố trên toàn quốc.
Và một buổi hòa nhạc tại lâu đài Windsor.
Vào ngày 8 tháng 5, hàng nghìn tổ chức sẽ tham gia vào các dự án tình nguyện.